Sáng nay ngày 7 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết âm lịch, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm chủ trì.
Phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tổ chức chương trình Phố sách Xuân Kỷ Hợi 2019.
Tại phố sách Hà Nội, 19 tháng 12.
Với nhiều hoạt động đặc sắc mang đậm không khí Tết cổ truyền của dân tộc.
Phố sách Xuân Kỷ Hợi 2019 thu hút hàng trăm bạn đọc tới tham dự.
Gần 20 gian hàng tại phố sách Hà Nội trưng bày giới thiệu các loại sách phục vụ mọi lứa tuổi.
Tại các nhà sách cũng diễn ra nhiều chương trình giao lưu với độc giả.
Rút thăm trúng thưởng, mừng tuổi cho độc giả đầu xuân bằng sách.
Ngoài ra, các nhà sách cũng ưu đãi tất cả các sách của nhà xuất bản cho bạn đọc.
Với các mức giá giảm 15%, 30% và 50%.
ngoài ra các nhà sách cũng yêu đãi tất cả các sách phục vụ mọi lứa tuổi
Và tôi cũng muốn đến đây để chọn cho mình những quyển sách mà mình yêu thích cho mình và gia đình mình.
Tôi sẽ chọn những cuốn sách liên quan đến các món bí quyết, các món ăn thực dưỡng.
Còn cho các con thì tôi đọc dạy cho các con những cuốn sách về thế giới.
Em cũng muốn là đầu năm có một chút gì đấy đi chơi xuân đấy ạ.
Nên em đã lựa chọn phố sách 19 tháng 12 này.
Sách mà em lựa chọn thì là.
Sách tiếng Anh ạ, bởi vì em muốn trong năm nay mình học tốt tiếng Anh hơn ạ.
Để có thể tìm kiếm nhiều cơ hội hơn trong năm mới ạ.
Bên cạnh các hoạt động về sách, phố sách Xuân Kỷ Hợi 2019.
Còn mang đến cho người dân thủ đô nhiều chương trình văn hóa văn nghệ.
Chào xuân đặc sắc như tìm hiểu về các loại hình âm nhạc dân gian truyền thống.
Giao lưu tọa đàm về sách và văn hóa đọc.
Biểu diễn và nói chuyện về thư pháp, giới thiệu không gian báo Tết.
Năm nay thì là năm thứ hai được tổ chức tại phố sách Hà Nội 19 tháng 12.
Năm nay thì do công tác chuẩn bị cũng rất là sớm.
Chúng tôi cũng xác định rõ được các nội dung hoạt động.
Để làm sao là cái phố sách xuân năm nay cũng sẽ thực sự là ấn tượng.
Và tưng bừng nhộn nhịp hơn so với quy mô của năm trước.
Năm nay thì thời gian cũng được kéo ra cũng rất là dài.
Từ ngày khai mạc ngày mùng 3 Tết cho tới ngày mùng 10 Tết.
Và các cái nội dung hoạt động ở năm nay cũng rất là phong phú.
Tổ chức các hoạt động trưng bày, giới thiệu các sản phẩm sách.
Cũng như là các ấn phẩm văn hóa, tổ chức các cuộc giao lưu.
Và tọa đàm với các diễn giả rồi là những nhà văn, nhà thơ.
Để làm sao là tạo nên những cái không khí của ngày xuân.
Cũng như đồng thời đó là tạo nên cái nét đẹp trong văn hóa đọc của người dân thủ đô.
Với những hoạt động bổ ích như thế này, phố sách Xuân Kỷ Hợi 2019.
Như tạo nên một không gian tri thức đặc biệt.
Là món quà đặc sắc đầu năm mới dành cho người dân thủ đô.
Góp phần đưa phố sách Xuân trở thành một điểm đến văn hóa yêu thích.
Không thể thiếu của người Hà Nội mỗi khi Tết đến xuân về.